Nhân ngày giỗ tổ Hùng Vương mùng 10 tháng 3 âm lịch, cùng với nhân dân cả nước tại đền thờ Âu Lạc trên đỉnh núi Phượng Hoàng.
Thuộc khu du lịch Thác Prenn, tỉnh Lâm Đồng đã long trọng tổ chức lễ hội Giỗ Tổ Hùng Vương.
Từ sáng sớm, hàng nghìn người đi theo đám rước, lễ vật dâng cúng trên cung đường từ đền Trung qua công viên Âu Cơ đến đền Thượng.
Lễ tế các vị vua Hùng đã diễn ra theo nghi thức truyền thống, trang nghiêm, thành kính.
Sau nghi thức tế lễ truyền thống, lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng, các sở, ban, ngành, các huyện, thành phố cùng đông đảo người dân và du khách.
Đã dâng hương, dâng cúng lễ vật bày tỏ lòng thành kính, tưởng nhớ và biết ơn quốc tổ, cội nguồn, biết ơn các thế hệ cha ông.
Các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng chiến đấu ngoan cường vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Nhiều hoạt động văn hóa văn nghệ, trò chơi dân gian mang đậm bản sắc văn hóa truyền thống như hội thi leo cột.
Bịt mắt bắt vịt, cờ tướng múa sạp, phiên chợ ẩm thực với các món ăn đã thu hút hàng nghìn người dân và du khách tham gia hưởng ứng.